Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online chiều ngày mùng 5 Tết của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, lợi dụng ngày Tết Nguyên đán, hai đối tượng người nước ngoài đã vận chuyển số lượng lớn ma túy từ bên kia biên giới vào Việt Nam tiêu thụ.
Cả hai vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Ngày hôm qua tại địa bàn bản Piêng Cọc, xã Mai Sơn, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Sông Tông Sò và Sông Téng.
Đều trú tại bản Phà Đén, huyện Mường Quán, tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Đang vận chuyển trái phép ma túy từ bên kia biên giới vào Việt Nam.
Thu giữ tại chỗ hơn 12 kg nhựa cây thuốc phiện và 12 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, hai dao nhọn và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, các đối tượng khai nhận lợi dụng ngày nghỉ Tết Nguyên đán của Việt Nam.
Các đối tượng đã mang số lượng ma túy trên từ bên kia biên giới vào Việt Nam để bán kiếm lời.
Khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Với hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy, ba đối tượng là Võ Đăng Khoa quê ở tỉnh Sóc Trăng.
Trần Công Minh chú tại tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Văn Trung Tính quê ở thành phố Cần Thơ.
Đã bị công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, tổ tuần tra 161 công an huyện Vĩnh Cửu tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa.
Phát hiện Khoa và Minh có biểu hiện nghi vấn nên đã đưa về trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mới đi bán ma túy cho Tính với giá 800.000 đồng.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của Tính, cơ quan công an phát hiện bắt quả tang Tính đang cất giấu một gói ma túy đá.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Sáng nay, Công an thành phố Sóc Trăng tiếp nhận tin báo có một đối tượng sử dụng súng.
Đe dọa chủ tiệm vàng Thanh Tâm tại phường 1 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Cướp một sợi dây chuyền vàng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an thành phố Sóc Trăng đã truy bắt nhanh đối tượng.
Qua điều tra, đối tượng tên là Tăng Minh Phúc, sinh năm 1993, trú tại Mỹ Thuận, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Tăng vật thu giữ là một sợi dây chuyền vàng 18K có trọng lượng 1,5 lượng và một khẩu súng bắn đạn cao su.
Hiện công an thành phố Sóc Trăng đang tiếp tục củng cố hồ sơ làm rõ vụ việc.
Xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại Đà Nẵng, vào trưa ngày hôm nay, Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vừa tiến hành truy xét và bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Vương, 25 tuổi, quê ở tỉnh Quảng Ngãi.
Là thủ phạm đã gây ra vụ cướp giật tài sản của một người dân đi chúc Tết.
Thời điểm trên, chị Nguyễn Thị Thanh Nga cùng gia đình đến chúc Tết.
Khi di chuyển đến đường Nguyễn Công Hoan thuộc phường Hòa An.
Thì bất ngờ bị một thanh niên đi xe máy áp sát giật lấy túi xách rồi bỏ chạy.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, công an phường Hòa An đã bắt giữ Nguyễn Minh Vương.
Khi đối tượng đang có ý định vứt lại giấy tờ cho bị hại.
Tại cơ quan công an, Vương thừa nhận vì không có tiền tiêu xài.
Nên khi thấy chị Nga cầm túi xách trên tay thì điều khiển xe máy giật lấy tài sản rồi bỏ chạy.
Vật chứng thu giữ được gồm hơn 9 triệu đồng tiền mặt, một chìa khóa xe ô tô, một điện thoại di động.
Cùng một số giấy tờ tùy thân.
Được biết, Vương từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trở về địa phương chưa lâu lại tiếp tục tái phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, qua đó đã phát hiện lập biên bản đối với 281 trường hợp vi phạm.
Công an các đơn vị địa phương chủ động xây dựng các phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên từng địa bàn cụ thể, phòng ngừa tai nạn giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nguy hiểm.
Qua đó đã tổ chức hơn 420 ca tuần tra kiểm soát giao thông.
Với hơn 2.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Phát hiện lập biên bản 281 trường hợp vi phạm, chuyển kho bạc nhà nước thu phạt gần 440 triệu đồng.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn 105 trường hợp, quá tốc độ 91 trường hợp, không đội mũ bảo hiểm 22 trường hợp.
Không có giấy phép lái xe 15 trường hợp.
Những con số vi phạm về nồng độ cồn đã cho thấy tình trạng người dân sử dụng rượu.
Bia tham gia giao thông vẫn còn cao.
Đây là nguyên nhân chính gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Thậm chí nhiều người còn chở theo cả người thân của mình.
Nên hậu quả lại càng đau lòng hơn.
Để ngăn chặn tình trạng sử dụng rượu bia nhưng vẫn cố tình lái xe.
Trong những ngày đầu năm mới Quý Mão, lực lượng công an tỉnh Sơn La đã ra quân quyết liệt xử lý các hành vi vi phạm.
Chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường Ngô Gia Khảm, hướng từ thành phố Sơn La về huyện Mường La.
Rất nhiều trường hợp nghi vấn đã được yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn.
Người đàn ông này chở theo vợ đi ăn cơm trong bản có biểu hiện say xỉn, nồng nặc hơi men.
Ban đầu khi lực lượng chức năng yêu cầu kiểm tra thì cả hai vợ chồng đều viện đủ lý do để câu giờ.
Đồng thời người vợ liên tục gọi điện người thân để cầu cứu.
Bây giờ nhá, anh ngâm vào ống.
Thổi một hơi dài đều.

Mời anh vào ống và kiểm tra.
Nồng độ cồn. Mình sử dụng rượu bia chưa? Mình sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông chưa?
thế thì bây giờ mời anh chấp hành cho kiểm tra nồng độ cồn của lực lượng chức năng đi
Đúng rồi, nhưng mà tí á, đợi tí.
Là bao giờ ạ?
Bây tôi hỏi anh lần cuối này. Bây tôi hỏi anh lần cuối này.
Anh tên gì nhỉ?
Tôi thì ở.
Tên anh là gì?
Họ tên của anh là gì?
Tên thì quan trọng gì?
Sau khoảng 30 phút được lực lượng cảnh sát giao thông thuyết phục, giải thích, yêu cầu chấp hành.
Thì người đàn ông này mới chịu thổi vào máy đo nồng độ cồn.
Và đây là kết quả của người đàn ông này.
Một số bộ phận người dân vẫn còn sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Qua đó thì vi phạm về những lỗi như là nồng độ cồn.
Và không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Có những người.
Thì vi phạm rất là chấp hành.
Nhưng mà có những người vi phạm thì cũng gây cản trở khó dễ.
Không phối hợp với lực lượng chức năng để làm việc.
Thì những cái trường hợp đó thì chúng tôi cũng tuyên truyền nhắc nhở.
Và qua đó cũng thuyết phục để người vi phạm phối hợp với cả lực lượng cảnh sát giao thông để làm việc.
Trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi bốn.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Sơn La đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Kịp thời xử lý các trường hợp lái xe vi phạm các quy định.
Trong đó đã lập 168 tổ tuần tra.
Phát hiện 99 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền trên 311 triệu đồng.
Tước 24 giấy phép lái xe.
Tạm giữ 72 mô tô, xe máy.
Trong đó, lỗi vi phạm về nồng độ cồn là cao nhất.
Với 65 trường hợp, nộp phạt hơn 278 triệu đồng.
Thời gian tới thì chúng tôi sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát trên địa bàn thành phố.
Những tuyến đường chính và những điểm đen về hay liên quan đến tai nạn giao thông.
Để đảm bảo trật tự giao thông trên địa bàn thành phố.
Về những đối tượng mà cố tình vi phạm.
Hay là không chấp hành yêu cầu của lực lượng chức năng.
Thì chúng tôi sẽ cương quyết xử lý.
Thời điểm này vẫn đang trong kỳ nghỉ lễ của nhân dân.
Do vậy, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh Sơn La.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường công tác kiểm tra, xử lý vi phạm.
Liên quan đến lái xe sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Ngăn ngừa các sự cố tai nạn giao thông.
Tiếp tục tuyên truyền cho quần chúng nhân dân.
Các quy định của luật giao thông.
Đã uống rượu bia, không lái xe.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
đối tượng nguyễn văn duy sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đình Phùng, xã Minh Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Có nốt ruồi ngay cánh mũi trái.
Và đối tượng Đỗ Văn Thái, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phúc Hạ 1, xã Hợp Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Có sẹo chấm cách 5 cm ở đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thường Tín, Hà Nội.
Là đối tượng Vũ Tá Đăng, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại 101 Nguyễn Trường Tộ, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.